Để kịp thời hỗ trợ các đối tượng bị ảnh hưởng và đang gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Sở Lao động Thương binh Xã hội tp Hà Nội đã rà soát đối tượng tổng hợp và có tờ trình.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc bổ sung chính sách hỗ trợ.
Dự kiến thì có khoảng trên 324.000 đối tượng được hỗ trợ chính sách đặc thù của thành phố Hà Nội.
Với tổng kinh phí dự kiến là hơn 345 tỷ đồng.
Trên cơ sở đề xuất của Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã họp và đồng ý ban hành nghị quyết quy định.
Các chính sách đặc thù của thành phố đối với 10 nhóm đối tượng bị ảnh hưởng.
Gặp khó khăn như trên màn hình.
Và ngoài việc đồng ý ban hành chính sách đặc thù của Hà Nội hỗ trợ cho 10 nhóm đối tượng này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã bổ sung 500 tỷ đồng ủy thác qua Ngân hàng Chính sách Xã hội Hà Nội.
Để người lao động và người sử dụng lao động được vay vốn phục hồi kinh tế sau thời gian giãn cách xã hội.